Khoảng 0 giờ 15 phút sáng nay, các lực lượng nghiệp vụ công an tỉnh Kiên Giang bất ngờ kiểm tra quán bar Paradise Club trên đường Tôn Đức Thắng, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Thời điểm này đã bước sang ngày mới, nhưng quán vẫn còn hoạt động và có trên 100 người đang say sưa trong tiếng nhạc.
Khi phát hiện có công an, một số người nhanh chóng vứt ma túy xuống sàn nhà.
Số khác định bỏ chạy nhưng không thoát.
Lực lượng công an đã đưa về trụ sở 98 nam nữ thanh niên và tiến hành kiểm tra nồng độ ma túy.
Qua đó có 31 người dương tính với ma túy tổng hợp.
Trong quá trình kiểm tra, công an phát hiện Trương Hoài Hiếu Thảo, 26 tuổi, ngụ xã Thuận Hòa, huyện An Minh, Kiên Giang.
Là nhân viên của quán bar Paradise Club đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và Dương Thị Kim Thoa, 22 tuổi, ngụ xã Bình Chánh, huyện Châu Phú, An Giang, có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ trong người Thảo và Thoa cũng như của các con nghiện vứt lại hiện trường một lượng lớn ma túy tổng hợp.
Hiện tại, Thảo và Thoa đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ.
Riêng 31 người dương tính với ma túy được bàn giao lại cho địa phương để xử phạt hành chính và đưa đi cai nghiện bắt buộc.